Hóa đơn điện tử là giải pháp cho doanh nghiệp thời công nghệ.
Mang lại nhiều lợi ích cho các doanh nghiệp và các cơ quan quản lý.
Công ty du lịch Handetour, một đơn vị lữ hành uy tín tại Việt Nam.
Chuyên cung cấp các dịch vụ du lịch, các tour du lịch cao cấp và sang trọng trong và ngoài nước.
Mỗi ngày bộ phận kế toán của đơn vị này đã tạo, lập, gửi, nhận.
Lưu trữ thông tin và quản lý bằng phương tiện điện tử với khá nhiều khách hàng trong và ngoài nước.
Đối với khách hàng của đơn vị, chỉ vài cú click chuột trên máy tính hay kiểm tra tin nhắn trên điện thoại.
Ngay lập tức có thể nhận được hóa đơn để hoàn tất các thủ tục thanh toán qua email hoặc tin nhắn.
Cái hóa đơn điện tử thì nó hơn ở cái hóa đơn giấy là mình có thể gửi cho trước tiên.

nó không mất nhiều thời gian cũng như là chi phí cho cái việc lưu trữ
Còn khi gửi cho khách hàng thì cũng nhanh hơn.
Chúng ta có thể, tôi có thể gửi cho khách hàng qua mail của mình.
Khách hàng nhận được ngay và có thể thanh toán các đơn hàng mà bên tôi cung cấp nhanh hơn.
Không giống như những công ty lớn, doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Còn thiếu sót về nhiều mặt tài chính và nhân lực.
Chính vì vậy, việc sử dụng dịch vụ kế toán thuê ngoài.
Hay thuê nhân viên kế toán làm việc cố định tại doanh nghiệp với họ là cả một vấn đề.
Vì vậy, ở công ty dịch vụ kế toán thuế luật APP là đơn vị chuyên về dịch vụ.
Nên các tháng và các quý với mỗi nhân viên tương đối bận.
Tuy nhiên, từ khi có hóa đơn điện tử thì mọi chuyện lại khác.
Từ khi mà có hóa đơn điện tử.
Thì giảm tải cho bên tôi rất là nhiều về thời gian, về kiểm soát cho chính xác.
Và giảm thiểu được khoảng độ 50% về chi phí cũng như là thời gian của doanh nghiệp.
Thực tế cho thấy kế toán doanh nghiệp là người trực tiếp làm việc với các loại hóa đơn.
Phần lớn thời gian tại doanh nghiệp, nhân viên kế toán phải xử lý những vấn đề.
Như ghi hóa đơn, xin chữ ký, đóng dấu.
Lưu trữ, kiểm tra và gửi hóa đơn cho khách hàng.
Khi sử dụng hóa đơn giấy truyền thống.
Những việc trên làm mất rất nhiều thời gian của kế toán doanh nghiệp.
Ngay từ việc nhập số liệu và hóa đơn.
Người kế toán phải đối chiếu và viết tay.
Từ thông tin doanh nghiệp, dịch vụ cho đến số tiền thanh toán.
Không chỉ mất nhiều thời gian.
Việc viết tay này còn rất dễ gây nhầm lẫn.
Đặc biệt là viết sai số tiền dẫn đến trường hợp phải đền bù.
Đây là vấn đề khiến rất nhiều kế toán đau đầu.
Để nâng cao hiệu quả công tác kế toán.
Nhiều đơn vị đã đưa ra các giải pháp hữu ích.
Công ty VnShop là đơn vị tiên phong trong lĩnh vực áp dụng về công nghệ.
Kể cả trong lĩnh vực công tác quản lý.
Cũng như nghiên cứu, sản xuất, lắp ráp phần mềm.
Cung cấp cho các doanh nghiệp.
Lãnh đạo doanh nghiệp này khẳng định.
Toàn bộ quy trình quản lý của công ty.
Từ khâu quản lý khách hàng, nhân viên, hỗ trợ.
Áp dụng công cụ phần mềm để thực hiện công tác quản lý.
Nên đơn vị đã dùng công nghệ thông tin chuẩn để áp dụng cho doanh nghiệp của mình.
Và hóa đơn điện tử VN Invoice đã tích hợp quy trình ký và kiểm duyệt hóa đơn.
Trước khi ký điện tử.
Tại một số trường học, hóa đơn điện tử VN Invoice.
Đã thay thế được toàn bộ biên lai thu học phí.
Mặt khác, hóa đơn này còn tích hợp phần ký hóa đơn theo lô.
Phù hợp với các công ty thương mại về siêu thị hay trường học.
Và có thể ký hóa đơn qua SMS và email tự động.
Điều quan trọng hơn, trong môi trường mạng.
Hóa đơn này có phần tích hợp bảo mật an toàn.
Bảo đảm được việc bảo mật thông tin, không bị lộ khi hóa đơn bị đánh cắp.
Chu Văn An, trường Long Biên và một số rất nhiều các trường ở quận nội thành. Và ngoài cái khối lượng trường học ra thì VnShop cũng triển khai cho các nhà hàng, khách sạn.
Ví dụ như là chuỗi nhà hàng Vua Chả Cá, BBQ.
Và có triển khai cho khu du lịch tổ hợp khu du lịch Quang Xanh.
Từ công tác là soát vé và các khu vui chơi.
Để vui chơi, nghỉ dưỡng và tất cả các điểm đều có phòng xuất hóa đơn điện tử.
Và ngoài ra thì công ty.
Cũng cung cấp cho các đối tác như là siêu thị.
Các công ty về lĩnh vực về thương mại, dịch vụ, những công ty về logistics.
Chúng tôi đang phát triển hệ thống quản lý hóa đơn điện tử VnInvoice.
Trên nền tảng .NET Core.
Và cái nền tảng này là một trong những nền tảng tiên tiến nhất của Microsoft.
Xây dựng ứng dụng trên nền tảng này thì cho phép hệ thống được bảo mật.
Một cách tối đa nhất và nhận được những cái bản.
Cập nhật mới nhất từ phía Microsoft về các cái thư viện sử dụng trong ứng dụng.
Và hệ thống này của chúng tôi thì chạy trên hạ tầng bao gồm 28 máy chủ được đặt.
Ở các data center khác nhau ở trên lãnh thổ Việt Nam.
Và các data center này hoàn toàn đảm bảo đủ đáp ứng được các tiêu chuẩn của quốc tế về bảo mật dữ liệu.
Đấy, thì toàn bộ dữ liệu của khách hàng khi mà sử dụng trên hệ thống hạ tầng của VnEnvoy.
Sẽ hoàn toàn được đảm bảo bảo mật, không bị mất mát.
Và cái này thì chúng tôi có thể cam kết trên các cái hợp đồng triển khai.
Cũng như các hợp đồng cung cấp dịch vụ gửi tới khách hàng.
Các nhân viên kế toán ở các doanh nghiệp đều khẳng định.
Với hóa đơn điện tử, người kế toán không cần phải tự viết tay nội dung hóa đơn.
Mà sẽ thao tác hoàn toàn trên phần mềm.
Nếu thông tin doanh nghiệp, dịch vụ đã có sẵn trên file lưu trữ.
Thì kế toán chỉ cần copy và paste vào hóa đơn mẫu trên phần mềm.
Số tiền cũng được tính sẵn trên phần mềm.
Chỉ cần copy và nhập luôn vào hóa đơn điện tử, do đó hạn chế tối đa tình trạng nhầm lẫn.
Thông thường, việc viết tay số liệu hóa đơn sẽ mất ít nhất là 5 phút của nhân viên kế toán.
Tuy nhiên với hóa đơn điện tử thì kế toán chưa mất đến 10 giây.
Là đã có thể hoàn thành một hóa đơn đầy đủ thông tin hợp lệ.
Không chỉ đơn giản hóa khâu nhập số liệu.
Hóa đơn điện tử còn tiết kiệm tối đa thời gian cho việc tìm kiếm và vận chuyển hóa đơn.
Thay vì phải lật dở từng tờ hóa đơn giấy, với hóa đơn điện tử.
Người kế toán chỉ việc truy xuất dữ liệu trên phần mềm là có thể dễ dàng tìm thấy.
Việc vận chuyển hóa đơn cũng đơn giản hơn rất nhiều ở chỗ.
Thay vì phải gửi qua biêu điện mất thời gian chờ đợi.
Phần mềm cho phép kế toán gửi hóa đơn điện tử qua email, SMS ngay lập tức cho khách hàng.
Có thể nói hóa đơn điện tử giúp tiết kiệm tới 70% thời gian làm việc cho các kế toán doanh nghiệp.
Sử dụng hóa đơn điện tử không chỉ giúp ích cho công tác của bộ phận kế toán.
mà còn đem lại nhiều lợi ích cho doanh nghiệp.
Đối với các doanh nghiệp, dữ liệu kế toán được cập nhật nhanh chóng, kịp thời.
Sẽ không xảy ra tình trạng nhầm lẫn, gián đoạn.
Ảnh hưởng đến hoạt động của doanh nghiệp nói chung và bộ phận kế toán nói riêng.
Ngoài cập nhật dữ liệu nhanh, cắt giảm thủ tục hành chính.
Áp dụng hóa đơn điện tử còn giúp doanh nghiệp tiết kiệm chi phí in ấn.
Bảo quản và vận chuyển hóa đơn một cách hiệu quả.
Đồng thời với các doanh nghiệp sử dụng hóa đơn điện tử có mã xác thực của Tổng cục Thuế.
Tiết kiệm được thời gian, giảm tới 70% các bước quy trình phát hành.
Và 90% các tranh chấp liên quan đến hóa đơn, rút ngắn tới 99% thời gian thanh toán.
Quản lý hóa đơn, tiết kiệm 80% chi phí cho hóa đơn.
Khi sử dụng hóa đơn điện tử, doanh nghiệp không cần chờ đợi nhận được hóa đơn.
Theo đường bưu điện như cách làm truyền thống.
Chỉ trong vài cú nhấp chuột, người mua hàng sẽ nhận được hóa đơn dù đang ở bất cứ nơi nào nếu có internet.
Với những ưu thế trên, có thể nói sử dụng hóa đơn điện tử chính là giải pháp quản lý tuyệt vời.
Đem lại nhiều lợi ích cho doanh nghiệp trong thời đại bùng nổ công nghệ thông tin như hiện nay.
Bản thân tôi thì ngoài là CEO của công ty phần mềm AZSoft.
Thì tôi còn quản lý khá là nhiều công ty khác và với kinh nghiệm của tôi.
Khi mà một cái công nghệ mới ra đời để giúp cho mình tiết kiệm thời gian hơn.
Không có lý do gì để cho mình không dùng nó cả.
Thêm nữa, khi mà chúng ta áp dụng công nghệ 4.0 như vậy.
Nó tiết kiệm được bao nhiêu thứ cho mình.
CEO chỉ cần 1 phút, 5 phút đã có thể kiếm ra rất nhiều tiền rồi.
Thay vì mình phải ngồi mình giải quyết những cái bài toán giấy tờ thủ tục rườm rà.
Thì chúng ta hãy dành cái thời gian đó để tận dụng cái chất xám của mình để kiếm ra nhiều hơn.
Và thậm chí là khi mà tất cả các doanh nghiệp sử dụng hóa đơn điện tử này.
Thì nó tạo nên cái sự minh bạch và công khai trong cái việc tài chính của các doanh nghiệp.
Thì chúng ta đầu tư vào một doanh nghiệp mà cái hệ thống báo cáo của người ta minh bạch như vậy.
Thì chúng ta cũng có niềm tin hơn.
Theo thông tin từ Tổng cục Thuế, trong quá trình triển khai hóa đơn điện tử.
Số đông doanh nghiệp đã hưởng ứng khá tích cực.
Các doanh nghiệp đều nhận thức rõ lợi ích của hóa đơn điện tử trong hoạt động sản xuất kinh doanh.
Cũng như nâng cao hiệu quả công tác kế toán doanh nghiệp.
Sau gần 10 năm thực hiện luật giao dịch điện tử nói chung và sử dụng hóa đơn điện tử nói riêng.
Tình hình triển khai hóa đơn điện tử tại doanh nghiệp đạt được những kết quả tích cực.
Hiện số lượng doanh nghiệp sử dụng hóa đơn điện tử đã tăng khá trong những năm vừa qua.
Doanh nghiệp trong năm 2011, tăng lên 331 doanh nghiệp trong năm 2015 và năm 2018 là trên 4.300 doanh nghiệp.
Đối với từng doanh nghiệp thì các bạn có thể thấy, thay vì việc các bạn phải đặt in hóa đơn, đặt mua hóa đơn.
Hàng năm tốn rất nhiều tiền rồi lại chi phí bảo quản lại trông giữ cái đống hóa đơn đó.
Thế thì bây giờ với cái việc như thế này chúng ta đã.
Mặc dù nó có mất chi phí cho cái việc là sử dụng phần mềm hóa đơn điện tử.
Nhưng cái chi phí đó nó giảm thiểu rất nhiều so với dùng hóa đơn giấy như lâu nay.
Đấy là những lợi ích mà các bạn có thể thấy được.
Và đặc biệt là cái cuối cùng là nhà quản trị doanh nghiệp.
Người quản lý doanh nghiệp, các bạn làm kế toán, ông chủ tịch, ông giám đốc sẽ thấy rằng là cái quản trị của.